Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm nay trở đi cho đến khoảng ngày mùng 10.
Thì khối không khí lạnh sẽ bước vào quá trình suy yếu.
Và lệch dần sang phía đông.
Vì thế tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Mưa giảm, trời tiếp tục nhiều mây.
Tập trung chính về đêm và sáng.
Còn ban ngày thì mây sẽ mỏng hơn, trưa chiều trời chuyển nắng nhẹ.
Nhiệt độ trong các ngày tới.
Sẽ tăng dần trở lại, cao nhất ngày mai.
Ở mức là 25 đến 28 độ.
Sau sẽ tăng thêm khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Trong 2 ngày tiếp theo.
Phía Tây Bắc Bộ thì mưa chỉ còn xảy ra.
Vài nơi vào ngày mai.
Trong 3 ngày tới chủ yếu là khô ráo.
Nắng xuất hiện gián đoạn trong ngày.
Với cường độ vừa phải.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến không vượt quá mức 31 độ.
Đêm và sáng trời lạnh đến rét nhẹ.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến khu vực Thừa Thiên Huế sang ngày mai.
Không khí lạnh suy yếu.
Nhưng nhiễu động gió đông vẫn duy trì.
Vì thế mà mưa giảm dần xuống diện giải rác.
Chỉ cục bộ một vài nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Còn trong 2 ngày sau đó.
Thì mưa chủ yếu tập trung.
Ở phần phía nam của khu vực này.
Thời gian có mưa là vào chiều và tối.
Nhiệt độ cũng tăng nhẹ.
Nhưng sẽ không vượt qua mức là 31 độ.
Từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Có mưa rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to trong ngày mai.
Sau đó mưa sẽ giảm dần trong ngày mùng 9 và ngày mùng 10.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai.
Ở trong khoảng là 28 đến 31 độ.
Sau sẽ tăng thêm khoảng 1 độ.
Trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực phía Nam của Tây Nguyên.
Trong những ngày tới vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Tập trung về lúc chiều tối và tối.
Ban ngày có mưa ở một vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ít thay đổi.
Đạt ở mức là 29 đến 32 độ.
Các tỉnh Nam Bộ.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều tối và tối.
Có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới.
Đạt ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Sau đó sẽ tăng thêm khoảng 1 độ.
trong ngày mùng mười